Ngày hôm nay tám tháng 3 tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên tỉnh Hòa Bình.
Đã diễn ra chương trình hiến máu tình nguyện với chủ đề Ngày hội hiến máu cứu người.
Nhằm ứng phó với tình trạng thiếu máu do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Và nhu cầu cấp thiết cần máu điều trị cho người bệnh.
Ngày hội đã thu hút được gần 500 tình nguyện viên tham gia đăng ký hiến máu.
Thu về được 261 đơn vị máu.
Ban tổ chức đã khử trùng địa điểm tổ chức, bảo đảm quy trình sát khuẩn.
Và kiểm tra thân nhiệt cho các tình nguyện viên vào đăng ký hiến máu.
Hỗ trợ khẩu trang cho tình nguyện viên để sử dụng trong quá trình tham gia đăng ký.
Xét nghiệm và hiến máu, xét nghiệm máu và kiểm tra điều kiện hiến máu của tình nguyện viên.
Tiếp nhận máu hiến từ các tình nguyện đủ điều kiện, trao chứng nhận và quà hỗ trợ.
Từ đơn vị tiếp nhận máu, tặng quà cho các nữ tình nguyện viên hiến máu.
Tại chương trình nhân kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam mùng 8 tháng 3.